riêng với cấp học mầm non các em học sinh chưa có ý thức phòng chống dịch bệnh
nên công tác phòng chống dịch càng được chú trọng và theo cách riêng

Là đầy đủ. Cái thứ ba là nhà trường thì cũng luôn có những cái trang thiết bị như là khẩu trang hay là nước sát khuẩn để phục vụ ở tại lớp. Và cái điều này thì chúng tôi cho rằng là đã thực hiện được đầy đủ cái 2K ở cái thời điểm hiện tại. Theo Sở Giáo dục và Đào tạo thành phố Hà Nội, ngay từ đầu năm học, các trường đều đã có phương án phòng chống dịch bệnh theo mùa, trong đó có dịch Covid-19, cùng với việc đầu tư trang thiết bị y tế hỗ trợ. Những ngày qua, các nhà trường cũng tích cực khoanh vùng, rà soát khi học sinh có dấu hiệu mắc Covid-19 như ho, sốt. Riêng với cấp học mầm non, các em học sinh chưa có ý thức phòng chống dịch bệnh nên công tác phòng chống dịch càng được chú trọng và theo cách riêng. Đối với cái lịch thì chúng tôi sẽ hạn chế tối đa và cũng không.
Cho các con các khối sẽ có những cái thời gian xuống nhất định và các con vẫn được hoạt động vui chơi.
Nhưng các con vẫn đảm bảo trong công tác phòng dịch.
Năm học đang dần khép lại.
Ở những ngày cuối cùng của học kỳ 2, các nhà trường đang nỗ lực hoàn thành mục tiêu kép.
Vừa nỗ lực dạy học, vừa đảm bảo an toàn phòng chống dịch.
Để các em học sinh, đặc biệt là học sinh cuối cấp không bị gián đoạn do ảnh hưởng bởi dịch bệnh. Thưa quý vị, cơn mưa như trút nước vào đêm cuối tuần đã xóa tan đi cái nóng hầm hập trên 39 độ C mấy ngày qua ở thành phố Hồ Chí Minh. Mặc dù mưa lớn nhưng
Cắt tông sau ba ga xe. Gia đình có bốn người thì chồng và hai con chị không may qua đời trong đợt dịch Covid-19.
Bản thân mắc bệnh bướu cổ đã lâu nhưng chưa từng đi khám.
Bởi chị sống qua ngày nhờ những tấm lòng thơm thảo buổi đêm về và vỉa hè là giường ngủ.
Gia đình thì 4 người mà mất Covid rồi và còn một mình thôi.
Mình đi lụm ve chai, giờ mình kiếm cái mái hiên ấy, mình nghỉ lưng.
Những phần quà nhỏ mà cán bộ chiến sĩ Cục Truyền thông Công an Nhân dân phía Nam chuẩn bị.
Tuy đơn giản chỉ là thức.
Ăn nước uống và 100 bao lì xì nhỏ.
Dù vậy, với tấm lòng thơm thảo, nó cũng giúp cho họ ấm lòng và có thêm niềm tin vào cuộc sống.
Trong đêm, chúng tôi còn bắt gặp những công nhân vệ sinh miệt mài quét rác.
Để sáng mai thành phố có những con đường tinh tươm sạch đẹp.
Họ phải đối mặt với những cơn mưa bất chợt, những nguy hiểm rình rập.
Mỗi người một hoàn cảnh, cuộc sống khó khăn.
Nhưng khi chia sẻ, họ đều cho rằng đó là công việc, trách nhiệm của mình.
Dở phần quà, bóc vội tấm bánh chưng lót dạ.
Nhiều người bày tỏ cảm xúc khiến chúng tôi ấm lòng.
Đi qua nhiều tuyến đường, chúng tôi chứng kiến vẫn còn đó.
Có những người có hoàn cảnh khó khăn mưu sinh trong đêm.
Sống bám vào vỉa hè, lấy mái hiên làm chỗ ngã lưng.
Người may mắn thì tìm được mái.
Rộng, người không may mắn thì phủ bạt hoặc nằm ngủ ngay trên vỉa hè.
Với họ, đêm đến, đừng có những cơn mưa bất chợt là hạnh phúc rồi.
Đối với Cục Truyền thông Công an Nhân dân.
Đây là hoạt động thường niên được lãnh đạo cục hết sức quan tâm.
Nhằm giáo dục mỗi cán bộ chiến sĩ, nhân viên, phóng viên.
Về truyền thống quý báu của dân tộc, lá lành đùm lá rách.
Những phần quà tuy nhỏ bé nhưng là tình cảm của các cán bộ chiến sĩ.
Cục Truyền thông Công an Nhân dân tại tp hcm.
Gửi đến bà con lao động còn nhiều khó khăn trên địa bàn thành phố.
Mong họ vượt qua những giai đoạn khó khăn.
Trong thời gian tới, cơ quan đại diện Cục Truyền thông Công an Nhân dân.
Tại tp hcm sẽ còn nhiều hoạt động ý nghĩa thiết thực hơn nữa.
Để lan tỏa những tấm lòng nhân ái đến với những mảnh đời không may mắn. Trong phần tiếp theo với những tin chính, mục dự ở đấu tranh sẽ giúp quý vị nhận thức rõ hơn về những kẻ ảo tưởng sức mạnh núp bóng danh nghĩa yêu nước.
Để thực hiện các hành vi chống phá Đảng, chống phá nhà nước. Cảnh sát đã phát hiện 2 tấn cocaine trôi nổi ngoài khơi bờ biển phía đông Sicily của Italia.
Thưa quý vị, thực tế hiện nay nhiều đối tượng chống đối bất mãn.
Và các đối tượng chính trị được các thế lực thù địch, bọn phản động gọi là nhà hoạt động.
Hoặc tự xưng là nhà hoạt động và xuất phát từ nguyên nhân nào đó.
Gây ra tâm lý bất mãn.
Những nhà hoạt động này đã có những hành vi sai lệch.
Cùng với đó là những nhận thức lệch lạc về tầm ảnh hưởng, vị trí và vai trò.
Cũng như năng lực của mình.
Điều này có ảnh hưởng tiêu cực tới nhận thức cũng như tâm lý của một bộ phận quần chúng nhân dân.
Và để nhận thức rõ hơn về những nhà hoạt động này.
Xin mời quý vị và các bạn đến với phần trình bày của biên tập viên Nam Hà ngay sau đây.
Kính chào quý vị khán giả.
Thưa quý vị.
Nguyễn Lân Thắng là cái tên được báo chí nhắc tới khá nhiều trong thời gian gần đây.
Đây từng là đối tượng nổi tiếng với những phát ngôn như là.
Nếu trong tình hình dịch bệnh COVID-19 mà nước Mỹ mở cửa thì người Việt Nam đi hết.
Hay muốn bảo vệ biển đảo thì phải thả những người tù.
Cùng với đó là rất nhiều phát ngôn kiến nghị mang tính chất hung hăng côn đồ.
Mới đây, Tòa án Nhân dân tp Hà Nội đã mở phiên tòa xét xử bị cáo này.
Đây là một vài hình ảnh từng được Nguyễn Lân Thắng đăng tải trên Facebook của mình.
Với thái độ ngông cuồng, tự cho phép mình quyền xúc phạm và bôi nhọ người khác.
Cơ quan chức năng đã từng làm việc với Nguyễn Lân Thắng để nhắc nhở.
Tuy nhiên, ngựa quen đường cũ, đối tượng này tiếp tục thực hiện các hành vi vi phạm pháp luật.
Và ngày càng lún sâu vào con đường này. Khi kết nối và tham dự các hoạt động.
Của các tổ chức phản động chống phá Việt Nam như The Voice, No You.
Có một số đối tượng thì sau khi đưa ra một số những quan điểm nào đó.
Mang tính đi ngược lại cái chính thống thì được tung hô bởi một cái số lượng cư dân cộng đồng mạng.
Những người mà người ta có thể là họ tham gia mạng xã hội với một cái cách.
Với một cái tâm thế là không trách nhiệm với xã hội.
Thế thì khi đưa ra những thông tin mang tính để chống lại những chính sách.
Chống lại chế độ vân vân thì được tung hô và từ đó tạo ra một cái ảo tưởng.
Sức mạnh của những đối tượng này.
Ngày 12 tháng 4 năm 2000.
Tòa án Nhân dân tp.
Hà Nội đã mở phiên tòa xét xử sơ thẩm và tuyên phạt bị cáo Nguyễn Lân Thắng 6 năm tù.
Về tội làm, tàng trữ, phát tán hoặc tuyên truyền thông tin, tài liệu, vật phẩm.
Nhằm chống nhà nước Cộng hòa xã hội chủ nghĩa Việt Nam.
Và như một điệp khúc, các trang mạng của các tổ chức như RFA, VOA hay tổ chức phản động Việt Tân.
Các đối tượng phản động chống đối đã đăng tải những bài viết xung quanh vụ việc này.
Và phong cho Nguyễn Lân Thắng một mỹ từ là nhà hoạt động.
Cùng với đó là những thông tin với nội dung ca ngợi Nguyễn Lân Thắng.
Hoặc đưa ra những nhận định mang tính chất vu cáo, bôi nhọ nhà nước.
Chiều bài tung hô này cũng đã được các thế lực thù địch, phản động sử dụng.
Với nhiều đối tượng có nhận thức lệch lạc và thực hiện những hành vi chống phá trước kia.
Như Trịnh Bá Phương, Cấn Thị Thêu.
Rõ ràng sự dưới sự lãnh đạo của Đảng mang lại những thành quả rất là rõ.
Cả về mặt nghĩa là kinh tế, cả về mặt đời sống.
Nhân dân, cả một sự ổn định chính trị xã hội, các lĩnh vực khác.
Vấn đề an ninh quốc phòng, vấn đề gọi là đối ngoại.
Rồi uy tín vị thế Việt Nam trên quốc tế nó được khẳng định rõ như vậy.
Thế mà tại sao họ vẫn cứ tìm mọi cách để họ xuyên tạc, họ phủ nhận?
Và theo tôi, đó là những cái cách tuyên truyền mà theo tôi không thể chấp nhận được.
Nó xuyên tạc, nó phủ nhận một cách rất là không có một căn cứ gì cả.
Và nằm trong ý đồ sâu xa họ.
Là muốn là gì?
Là muốn phủ nhận.
Cái chế độ của chúng ta, phủ nhận con đường của chúng ta.
Thưa quý vị, trong phần trình bày vừa rồi, quý vị và các bạn đã có thể thấy.
Có rất nhiều nhà hoạt động tự phong núp bóng danh nghĩa yêu nước.
Phản biện chính sách để thực hiện các hành vi chống phá Đảng, chống phá nhà nước.
Và với sự tung hô cũng như ủng hộ của các thế lực thù địch phản động.
Hay là dưới bàn tay thao túng của các thế lực này.
Đã khiến cho những đối tượng này có những nhận thức vĩ cuồng và ảo tưởng.
Năm 2022, xung đột giữa Nga và Ukraine xảy ra.
Một nhóm cá nhân tự xưng là đại diện các tổ chức xã hội dân sự.
Đã đến Đại sứ quán Ukraine tại Việt Nam để gửi thư ngỏ phản đối chiến tranh.
Trong danh sách ký tên vào bức thư ngỏ.
Đều là những tổ chức không hề được pháp luật Việt Nam công nhận.
Với những cá nhân đại diện như Nguyễn Đình Cống, Mạc Văn Trang.
Những đối tượng từ lâu đã nổi tiếng với tâm lý bất mãn.
Và có những hành vi.

Tuy nhiên, những nhà dân chủ tự xưng này trong thư ngỏ.
Bày tỏ thái độ ủng hộ Ukraine, lại cố tình viết theo kiểu lấp lửng.
Khiến người đọc hiểu lầm rằng họ đại diện cho toàn thể nhân dân Việt Nam.
Điều này là hoàn toàn đáng lên án bởi những cá nhân, tổ chức này.
Không có tư cách gì để đại diện cho người dân.
Các hội này nó tôi đánh giá là những hội hoạt động không hợp pháp.
Thành lập và hoạt động không hợp pháp tại Việt Nam.
Chính vì vậy những quan điểm, những tư tưởng.
Mà những thành viên hội này đưa ra.
Nó chỉ mang tính chất cá nhân.
Chứ nó không đại diện cho bất kỳ một cá nhân, một công dân.
Hay là một tổ chức nào đấy ở Việt Nam.
Thế thì đây là chẳng qua là nhai lại và hùa theo thôi.
Và cái hùa theo này thì nó.
Nhằm cái mục đích nữa là họ.
Không chỉ là đánh bóng tên tuổi của họ.
Và họ chứng minh rằng là họ vẫn đang có những tiếng nói phản kháng ở Việt Nam.
Và cái đây chính là họ muốn ghi điểm.
Về mặt chính trị để sau này.
Các nước phương Tây cũng như bọn phản động lưu vong.
Họ tính điểm tốt cho họ.
Những bản án cho hành vi vi phạm của các đối tượng.
Tưởng chừng là bài học để các phần tử.
Cơ hội phản động biết đường cải tà quy chính.
Tuy nhiên, vẫn còn không ít những đối tượng.
Đang tiếp tục chìm đắm trong sự ảo tưởng.
Về vai trò và sức mạnh của mình.
Ngày càng dấn sâu hơn vào con đường lầm lạc.
Chống phá lại Đảng, nhà nước, chế độ và nhân dân ta.
Còn một số cái thế lực phản động mà.
Lợi dụng về thế này thế khác, tôi cho là.
Cái đấy không quan trọng.
Mà tôi vẫn nói với lại.
Gia đình, đối với nhân dân, bạn bè.
Thậm chí nói với cộng đồng.
Đất nước chúng ta là tuyệt vời.
Dưới sự lãnh đạo của Đảng Cộng sản Việt Nam.
Tôi nói không thể chế.
Chứ còn thế lực hoạt động thì bây giờ tôi nói rằng là.
Có làm thế làm nữa cũng không lay động được.
Cái chân lý của nhân dân đâu.
Có những cái phản động nó nói nó đả kích.
Rồi nó nói sai sự thật.
Và nó coi như là muốn làm giảm.
Uy tín của Đảng và của.
Chính quyền lãnh đạo của đất nước ta.
Để ảnh hưởng đến cái cuộc sống của nhân dân.
Và sự bình yên của đất nước ta.
Cho nên là tôi cũng hoàn toàn không tin.
Và tôi cũng nhắc nhở mọi người.
Trong gia đình cũng như.

Những người thân là không nên nghe.
Và không nên tin tưởng.
Những cái lời nói sai sự thật đó.
Theo tôi nghĩ là những cái trang mạng.
Thì nhà nước mình cái thứ nhất là.
Phải quản lý thật chặt.
Cái thứ hai nữa là.
Nếu mà phát hiện ra những cái.
Người mà nói ra sai sự thật đó.
Thì phải có một cái.
Có chế tài, có những xử phạt.
Nó như thế nào thật là nghiêm khắc.
Để coi như là làm giảm.
Và cũng bớt đi những cái tin tức.
Coi như ngoài luồng như vậy. Thưa quý vị và các bạn, Đảng và Nhà nước.
hẹn gặp lại các bạn trong những video tiếp theo